Tổng công ty Bưu chính ngày 17 tháng 1 đã ra thông cáo cho biết.
Nhân viên cần khử khuẩn toàn bộ phong bì thư quốc tế càng sớm càng tốt.
Đồng thời yêu cầu những người xử lý bưu phẩm từ nước ngoài phải tiêm liều vaccine tăng cường.
Cơ quan này cũng kêu gọi người dân hạn chế đặt mua và nhận hàng từ những nước và khu vực.
Có nguy cơ đại dịch cao, nhấn mạnh thư nội địa sẽ được xử lý ở khu vực riêng biệt để tránh lây nhiễm chéo.
Thông báo được đưa ra một ngày sau khi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Bắc Kinh.
Phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên ở thủ đô đã nhận thư từ Canada.
Làm dấy lên nghi vấn đây là nguyên nhân khiến biến chủng này xâm nhập thành phố.
Phó Giám đốc CDC Bắc Kinh Bàng Tinh Hỏa nói.
Chúng tôi không loại trừ khả năng người đó đã nhiễm biến chủng khi tiếp xúc với đồ từ nước ngoài.
Bà Bàng thêm rằng giới chức y tế Bắc Kinh đã kiểm tra thư của người đàn ông nhiễm Omicron.
Sau khi biết người này thi thoảng nhận được thư từ nước ngoài.
Kết quả xét nghiệm cho thấy biến chủng Omicron tồn tại trên bức thư.
Từng được vận chuyển qua Mỹ và đặc khu Hồng Kông trước khi tới Bắc Kinh hôm 11 tháng 1.
CDC Bắc Kinh không tìm thấy bằng chứng cho thấy bệnh nhân đã tiếp xúc với nhóm nguy cơ cao.
Như người đi từ nước ngoài, các vùng dịch ở Trung Quốc.
Hay các trường hợp dương tính hoặc những người tiếp xúc gần với họ.
Giới chức Trung Quốc nhiều lần thông báo phát hiện nCoV trên bề mặt hàng nhập khẩu.
Thường là hàng đông lạnh.
Một số nhà nghiên cứu và cơ quan y tế nước khác.
Hoài nghi giả thuyết này, cho rằng virus không thể tồn tại đủ lâu trên các bề mặt vật thể.
Hiện tại, ít nhất 5 tỉnh và thành phố tại Trung Quốc đã ghi nhận ca Omicron cộng đồng.
Trong đó có thủ đô Bắc Kinh, 14 tỉnh phát hiện người nhập cảnh mang biến chủng này.
Nước này hiện ghi nhận hơn 105.000 ca nhiễm nCoV, trong đó 4.636 người đã chết.
Đợt bùng phát COVID-19 mới nhất bắt nguồn từ các ổ dịch tại Thiên Tân và An Dương.
Những địa phương đầu tiên ghi nhận ca Omicron trong cộng đồng.
Quý vị thân mến.
Như vậy, Trung Quốc vẫn quyết tâm duy trì chiến lược không Covid với mục tiêu đưa ca nhiễm về không.
Bất chấp tỷ lệ người dân tiêm chủng đầy đủ lên tới 87.
Trong khi các quốc gia khác thực hiện sống chung với dịch.
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín trên cả nước và thế giới
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.